Ngay sau đây sẽ là những tin tức an ninh trật tự mà chúng tôi vừa cập nhật.
Nhóm doanh nghiệp ma đã xuất hơn 5.500 hóa đơn với tổng số tiền khoảng 2.200 tỷ đồng.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố 4 đối tượng.
Các đối tượng bị khởi tố gồm Nguyễn Thị Dung trú tại quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Minh Điệp trú tại quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Nguyễn Minh Hằng, Nguyễn Phương Thảo cùng chú tại quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Trước đó, công an tỉnh Hưng Yên đã phát hiện Nguyễn Thị Dung đã mua hơn 20 doanh nghiệp ma.
Từ các chủ doanh nghiệp đang muốn giải thể để đăng ký hồ sơ khống.
Nhằm phát hành hóa đơn giá trị gia tăng và xuất hóa đơn khống bán cho người có nhu cầu thu lợi bất chính.
Từ cuối năm 2020 đến nay, nhóm doanh nghiệp ma này đã xuất hơn 5.500 hóa đơn.
Với tổng số tiền đã bao gồm thuế giá trị gia tăng khoảng 2.200 tỷ đồng.
Tạo điều kiện cho các doanh nghiệp khác mua, sử dụng hóa đơn bất hợp pháp.
Gây thất thu thuế của nhà nước hàng trăm tỷ đồng.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Thị Dung và các đối tượng liên quan.
Cơ quan công an đã thu giữ nhiều con dấu của công ty, dấu chức năng, dấu chữ ký và nhiều tài liệu khác.
Bước đầu xác định đối tượng Dung đã thu lợi bất chính hơn 200 triệu đồng.
Sau 2 ngày xét xử, chiều qua, Tòa án Nhân dân huyện Cẩm Giàng của tỉnh Hải Dương.
Đã tuyên án đối với Phạm Văn Thủy, còn gọi là Thủy Gỗ, trú tại thị trấn Cẩm Giàng.
Cùng với 32 đồng phạm, trong đó thì có nguyên chủ tịch Ủy ban Nhân dân thị trấn Cẩm Giàng.
Hội đồng xét xử tuyên phạt Phạm Văn Thủy 28 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
sáu tháng tù về tội trốn thuế, tổng hợp hình phạt là 54 tháng tù.
Phạt Nguyễn Ngọc Đường 40 tháng tù về tội gây rối trật tự công cộng.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mươi bị cáo khác bị xử phạt từ 18 tháng tù cho hưởng án treo đến 51 tháng tù về các tội.
Gây dối trật tự công cộng, trốn thuế, mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Một bị cáo bị xử phạt 210 triệu đồng về tội mua bán trái phép hóa đơn giá trị gia tăng.
Theo cáo trạng, với mục đích mua toàn bộ các lô đất của dự án khu dân cư khu Văn Chỉ.
Nghĩa trang liệt sĩ, bể bơi thị trấn Cẩm Giang, huyện Cẩm Giang.
Từ ngày 16 đến ngày 29 tháng 9 năm 2022, Phạm Văn Thủy trú tại thị trấn Cẩm Giàng.
Trực tiếp chỉ đạo 25 đối tượng khác có hành vi vi phạm pháp luật.
Cản trở người dân đến xem đất và mua hồ sơ tham gia đấu giá quyền sử dụng đất.
Trong thời gian mở bán hồ sơ đấu giá quyền sử dụng đất thuộc dự án.
Nguyễn Ngọc Đường thời điểm đó là chủ tịch Ủy ban nhân dân thị trấn Cẩm Giàng.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn làm trái các quy định của pháp luật, đồng thuận bao che.
Và có các hành vi giúp sức Phạm Văn Thủy cùng các đối tượng khác thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Ngoài ra, Thủy và các đối tượng khác đã mua hóa đơn để trốn thuế trong quá trình thi công dự án.
Hai đối tượng tàng trữ vũ khí và trồng trái phép cần sa vừa bị tổ công tác ba.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm phát hiện.
Vào trưa ngày 20 tháng 6, khi tuần tra, tổ công tác phát hiện Huỳnh Thanh Phú.
Sinh năm 2003, trú tại huyện Bình Chánh có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành kiểm tra, phát hiện trong điện thoại của Phú có hình ảnh về việc trồng cây cần sa.
Tại một căn nhà trên địa bàn phường Bình Hưng Hòa B.
Kiểm tra căn nhà này phát hiện một khẩu súng ngắn và 23 viên đạn.
Trên tầng 2 có 30 cây cần sa cùng một người trông coi tên là Trần Đức Anh Năng.
Sinh năm 1994, trú tại phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Phú khai nhận mua súng trên mạng xã hội với giá 1,1 triệu đồng.
Số cần sa là của Trần Đức Anh Năng.
Năng khai nhận mua hạt giống cần sa trên mạng về trồng với giá 4,5 triệu đồng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tại tỉnh Khánh Hòa, thời gian gần đây, tình hình tội phạm và tệ nạn ma túy.
Ở địa bàn huyện Khánh Vĩnh có xu hướng diễn biến khá phức tạp.
Nguyên nhân một phần là do trình độ nhận thức của người dân địa bàn miền núi.
Còn có những hạn chế nhất định nên các đối tượng tội phạm lợi dụng.
Để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Công an huyện Khánh Vĩnh đã tập trung các biện pháp đấu tranh ngăn chặn.
Đẩy lùi tội phạm và tệ nạn ma túy trên địa bàn.
Đây là nhóm đối tượng lợi dụng sự vắng vẻ ở địa phương.
Để tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Vụ việc đã bị công an xã Khánh Đông phát hiện và triệt phá.
Tại tổ 5 thôn Suối Sâu.
Qua điều tra, công an huyện Khánh Vĩnh đã khởi tố bắt tạm giam một đối tượng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và.
Tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Còn mới đây, khi kiểm tra hành chính một nhà nghỉ.
Ở thị trấn Khánh Vĩnh, công an huyện Khánh Vĩnh đã phát hiện.
Hai đối tượng trong một phòng nghỉ sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, cơ quan công an còn thu giữ hơn 4,4 gam methamphetamine. Qua cái thời gian vừa qua thì phải nói là tội phạm ma túy đã có sự gia tăng, tập trung vào trẻ hóa.
Đối với là chủ yếu là tập trung là đối tượng thanh niên. Và trong 6 tháng đầu năm 2023 thì thực hiện cái mệnh lệnh của ban giám đốc công an tỉnh.
Công an huyện Khánh Vĩnh đã chủ động phối hợp ra quân tuyên truyền.
Và trấn áp các loại tội phạm về ma túy.
Cụ thể vào trong tháng 6 thì lực lượng cảnh sát điều tra Khánh Vĩnh.
Đã chủ động phát hiện, đấu tranh, bắt giữ hai cái nhóm đối tượng.
Liên quan tới tội tàng trữ và tổ chức sử dụng ma túy.
Khánh Vĩnh là địa bàn miền núi với hơn 75% dân số.
Là người đồng bào dân tộc ít người.
Tuy nhiên những năm gần đây, kinh tế xã hội của huyện Khánh Vĩnh khá phát triển.
Giao thông thuận lợi hơn nhiều, đã có những khu cụm công nghiệp hình thành.
Thu hút lao động từ các địa phương khác đến làm việc sinh sống.
Tiềm ẩn phức tạp về các tệ nạn xã hội.
Vai trò của lực lượng công an phối kết hợp với chính quyền.
Và các đoàn thể được tăng cường hơn lúc nào.
Kết hợp với các cơ quan ban ngành, cụ thể là đoàn thanh niên.
Để chúng tôi phát động trong đoàn thanh niên.
Làm sao đó mỗi đoàn viên thanh niên là một cái nhân tố tích cực.
Trong công tác phòng chống tội phạm và tố giác tội phạm.
Cũng như các đoàn thể khác như Hội Cựu chiến binh, Mặt trận.
Để làm sao tuyên truyền rộng rãi cho mỗi hội viên, đoàn viên.
Để tuyên truyền cho bà con nhân dân.
Ngoài các mặt công tác nghiệp vụ của lực lượng công an.
Trong đó có tổ chức gia quân tấn công trấn áp hoạt động của tội phạm.
Và tệ nạn ma túy thì thời gian tới.
Nhiệm vụ trọng tâm.
Vẫn là phối hợp với chính quyền các đoàn thể.
Đẩy mạnh tuyên truyền nâng cao nhận thức pháp luật.
Về phòng chống tội phạm và tệ nạn ma túy cho người dân.
Có như thế mới từng bước ngăn chặn.
Không để tệ nạn ma túy xâm nhập địa bàn.
Không để tội phạm lợi dụng ẩn náu, kích động.
Rụ rỗ lôi kéo đồng bào dân tộc thiểu số.
Tham gia sử dụng, vận chuyển, buôn bán ma túy.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thoại Sơn của tỉnh An Giang.
Đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam.
Đối với Bùi Trung Hậu, sinh năm 1993.
Cư trú tại huyện Thoại Sơn về hành vi trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản.
Theo đó, do không có tiền tiêu xài nên trưa ngày 21 tháng 4 năm 2000.
Hậu đã điều khiển xe máy đến khu vực thuộc ấp Bắc Thành.
Xã Thoại Giang để tìm tài sản của người dân sơ hở để lấy trộm.
Khi đến trước cửa nhà bà Lê Thị Chót sinh năm 1965.
Hậu thấy bà Chót đang ngồi bán tạp hóa một mình.
Nên đã dừng xe giả vờ là khách hàng mua.
Lợi dụng lúc bà Chót đang vào nhà lấy đồ cho Hậu.
Hậu nhanh chóng lấy cọc tiền trên thùng với giá trị là 1,3 triệu đồng.
Rồi lên xe tẩu thoát.
Số tiền lấy được Hậu dùng để mua ma túy sử dụng và tiêu xài cá nhân.
Sau thời gian điều tra, công an huyện Thoại Sơn đã bắt giữ được Hậu.
Tại cơ quan công an, Hậu khai nhận còn thực hiện một vụ cướp giật điện thoại khác.
Trên địa bàn xã Mỹ Phú Đông, huyện Thoại Sơn vào ngày 10 tháng 4.
Hậu là đối tượng từng có một tiền án về hành vi trộm cắp tài sản.
Một tụ điểm đánh bạc dưới hình thức chơi bông dụ ăn thua bằng tiền.
Tại xã Thạnh Thới An, huyện Trần Đề, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị công an huyện Trần Đề triệt xóa, bắt quả tang 15 đối tượng tham gia.
Kiểm tra căn nhà của La Đào sinh năm 1993, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Các đối tượng đang sát phạt nhau bằng hình thức chơi bông dụ ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ 5 xe mô tô.
Và trên 14 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan đến việc đánh bạc.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao công an tỉnh Bắc Ninh.
Vừa đấu tranh làm rõ 6 đối tượng có hành vi truyền bá văn hóa phẩm đồi trụy.
Đó là Đặng Văn Sâm, Đoàn Văn Luyến, Đoàn Văn Hoàng, Đặng Văn Trường, Đặng Văn Tuyên.
Cùng chú tại huyện Hiệp Hòa của tỉnh Bắc Giang, Lâm Văn Hải chú tại huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Trong đó Sâm là đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Theo hồ sơ vụ án, Đặng Văn Sâm lên mạng thuê máy chủ và tên miền của các nhà cung cấp dịch vụ nước ngoài.
Để xây dựng tạo lập các website.
Sau đó Sâm thuê 5 đối tượng còn lại biên tập đăng tải các video có nội dung khiêu dâm đồi trụy.
Lên các trang web do Sâm quản lý nhằm thu hút nhiều người xem.
Từ đó Sâm hưởng lợi tiền quảng cáo.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Mục lệnh truy nã, thưa quý vị và các bạn, Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phan Văn Gan, sinh năm 1974, về tội giết người, còn về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Hồ Thanh Phong, sinh năm 1979, hộ khẩu thường trú tại thôn 4.
Xã Hỏa Thuận, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đối tượng này có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
Và đối tượng Cư Xeo Dình, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại Buôn Mờ Nông.
Xã Ia Kiết, huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắc.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Cư Mờ Ga, tỉnh Đắk Lắk về tội hiếp dâm trẻ em.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 hoặc 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ.
Xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.